Bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an cho biết vừa ra mắt phòng xét nghiệm sinh học phân tử PCR.
Và bắt đầu khởi động hệ thống máy chạy demo những mẫu xét nghiệm sàng lọc COVID-19 đầu tiên.
Việc chính thức đưa vào sử dụng phòng xét nghiệm sinh học phân tử tại Bệnh viện 30 Tháng 4.
Nhằm thực hiện nhiệm vụ quan trọng và cấp bách nhất hiện nay là chuẩn đoán sàng lọc bệnh nhân nhiễm virus sars cov hai.
Hệ thống máy xét nghiệm đảm bảo yêu cầu nghiêm ngặt của một phòng xét nghiệm sinh học phân tử.
Có độ an toàn sinh học cấp hai.
Bên cạnh việc xét nghiệm PCR giúp phát hiện và sàng lọc bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Phòng xét nghiệm sinh học phân tử còn giúp chẩn đoán được các bệnh nhiễm virus.
Cho phép giải được trình tự gen, khám sàng lọc cho những trường hợp thai kỳ trước 12 tuần.
Để chẩn đoán các dị tật thai nhi, sàng lọc, phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh ung thư để có hướng điều trị phù hợp.
Trước đây chúng ta chỉ có xét nghiệm test nhanh thôi.
Nếu mà test nhanh dương tính thì chúng ta lại gửi đi sang CDC.
Hà Nội hoặc Viện Vệ sinh Dịch tễ hoặc là Viện Lâm sàng nhiệt đới.
Nhưng với hệ thống này vào hoạt động thì chúng ta tự chủ được cái chuyện đó.
Chúng ta không phải gửi những cái xét nghiệm đó đi đâu nữa mà chúng ta có thể xét nghiệm phân lập và khẳng định được.
Để góp phần cho công tác điều trị, đảm bảo cho an toàn cho cán bộ chiến sĩ cũng như bệnh nhân và điều trị trong bệnh viện.
Để chuẩn bị thành lập phòng xét nghiệm sinh học phân tử PCR.
Trước đó nhiều tháng, Bệnh viện 30 Tháng 4 đã cử đội ngũ y bác sĩ bệnh viện đi học và nhận chứng chỉ xét nghiệm PCR.
Đồng thời được sự tư vấn thiết kế lắp đặt từ các chuyên gia đầu ngành của Viện Vệ sinh Dịch tễ thiết kế.
Hệ thống tại phòng xét nghiệm này khi hoạt động làm xét nghiệm mẫu đơn trong 2 tiếng làm được 100 mẫu.
Nếu xác định mẫu gộp hay xét nghiệm sàng lọc thì công suất sẽ gấp lên nhiều lần.
Hiện phòng đang có hai máy.
Khi đưa phòng sinh học phân tử này vào hoạt động.
Một cách ổn định thì chúng tôi sẽ trao đổi với CDC và Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Trước mắt là chúng tôi sẽ xét nghiệm và cho lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh trước.
Vì lực lượng đấy của chúng ta vừa rồi cũng phát hiện rất nhiều là cán bộ chiến sĩ.
Khi qua khám sàng lọc mới phát hiện ra là các anh đã bị mắc.
Chính vì thế là chúng ta ưu tiên là xét nghiệm cho cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hồ Chí Minh trước.
Và chắc chắn là công suất của chúng ta cũng sẽ dư.
Chúng ta sẽ cùng với CCC của Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh là xét nghiệm cùng để cùng công tác phòng chống dịch cho tốt.
Với việc thành lập phòng xét nghiệm sinh học phân tử.
Bệnh viện 30 tháng 4 đã tiến một bước dài trong việc chẩn đoán và điều trị các bệnh lý thường gặp.
Mà y học hiện đại đã tiếp cận được.
Đồng thời giúp cho việc điều trị cán bộ chiến sĩ và người dân được chính xác và hiệu quả hơn.
bệnh viện ba mươi tháng bốn đã tiến một bước dài trong việc chẩn đoán và điều trị cám bộ chiến sĩ và người dân được chính xác và hiệu quả hơn
bệnh viện ba mươi tháng bốn đã tiến một bước dài trong việc chẩn đoán và điều trị cám bộ chiến sĩ và người dân được chính xác và hiệu quả hơn